Và chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son bị tuyên án tù chung thân.
Hội đồng xét xử nhận định năm 2015, Mobifone thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình theo hình thức đầu tư vốn nhà nước, mua.
95 cổ phần của AVG với số tiền là 8.900 tỷ đồng.
Dự án nhóm A thẩm quyền của Thủ tướng Chính phủ quyết định chủ trương đầu tư.
Bộ Thông tin và Truyền thông là cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước tại Mobifone.
Có trách nhiệm chỉ đạo Mobifone trong quá trình thực hiện dự án, quyết định phê duyệt dự án đầu tư khi có quyết định chủ trương đầu tư của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình của Mobifone.
Các bị cáo ở mỗi vị trí vai trò khác nhau tại Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông, công ty thẩm định giá Amac.
Đã có hành vi vi phạm pháp luật gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản của nhà nước với tổng giá trị thiệt hại hơn 6.590 tỷ đồng.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Nguyễn Bắc Son hình phạt tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Sáu năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Nguyễn Bắc Son là tù chung thân.
Bị cáo Lê Nam Trà, nguyên chủ tịch hội đồng thành viên Mobifone, nhận mức án 4 năm tù, giảm 3 năm so với án sơ thẩm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý vốn đầu tư công gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Và giữ nguyên mức hình phạt 16 năm tù về tội nhận hối lộ, tổng hợp hình phạt là 20 năm tù.
Các bị cáo khác trong vụ án này đều được giảm nhẹ hình phạt hoặc cho hưởng án treo.
Cũng trong ngày 27 tháng 4, Tòa án Nhân dân quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt Trung Hoàng Trương.
Trú tại quận Ninh Kiều, 1 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cơ quan công an xác định từ ngày 1 tháng 10 năm 2019 đến ngày 16 tháng 1 năm 2020.
Tài khoản Facebook Trương May Mắn do Trương quản lý đã đăng tải gần 60 bài viết có nội dung chống phá.
Chế độ truyền bá tư tưởng phản động mang tính chất xuyên tạc, làm mất uy tín của cơ quan nhà nước.
Cụ thể là bài viết về sự việc chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Tại xã Đồng Tâm, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, Trương đã đăng tải những thông tin xuyên tạc xúc phạm đối với lực lượng vũ trang trong khi thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, Trương thừa nhận thường xuyên dùng điện thoại di động truy cập Facebook.
Xem các thông tin không rõ nguồn đăng tải, không kiểm chứng tính xác thực của các bài viết.
Và chia sẻ trên trang cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng là nghi can trong vụ nổ súng bắn người.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 3 tại một quán cà phê thuộc khu phố 4 phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một để điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Ngô Hồng Ngọc, Võ Tấn Tài, Phạm Trần Đình Lâm đều trú tại tỉnh Bình Dương.
Và Nguyễn Đoàn Anh Khoa, chú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng.
các đối tượng bị khởi tố gồm ngô hồng ngọc võ tấn tài phạm trần đình lâm đều trú tại tỉnh bình dương
Bạn đang ở quán cà phê thuộc khu phố 4 phường Phú Hòa, Võ Tấn Tài đã mang theo một khẩu súng bắn đạn cao su rồi rút súng bắn nhiều phát khiến anh Lâm bị thương. 86.